Thưa quý vị, liên quan trong vụ án gây thất thoát 79 tỷ đồng tại công ty xổ số kiến thiết Đồng Nai.
Vào chiều qua ngày 6 tháng 7, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án đối với bị cáo Nguyễn Văn Minh, 63 tuổi.
Nguyên Tổng Giám đốc kiêm Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Xổ số Kiến thiết Đồng Nai cùng với các bị cáo khác.
Hội đồng xét xử tuyên án 16 năm tù giam đối với bị cáo Nguyễn Văn Minh và bị cáo Nguyễn Thị Thùy Oanh.
Nguyên kế toán trưởng công ty sổ số kiến thiết Đồng Nai.
Nhận mức án 14 năm tù giam cùng về tội tham mô tài sản.
Các bị cáo Đào Ngọc Hoàng, nguyên trưởng phòng chính sách lao động, Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh.
Khương Thái Học, nguyên Phó trưởng phòng Chính sách Lao động, Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh.
Lâm Duy Tín, nguyên Phó Giám đốc Sở Lao động Thương binh Xã hội tỉnh.
Trần Thị Dung, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Công ty Sổ số Kiến thiết Đồng Nai.
Cao Thị Cúc, nguyên Phó trưởng phòng nghiệp vụ 2, Tri cục Tài chính Doanh nghiệp, Sở Tài chính.
Nhận mức án từ 2 năm đến 3 năm tù giam nhưng cho hưởng án treo cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng, từ năm 2008 đến năm 2012, trong quá trình quản lý điều hành công ty xổ số kiến thiết Đồng Nai.
Bị cáo Minh và các bị cáo liên quan đã thực hiện hành vi phạm pháp gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước gần 79 tỷ đồng.